Bộ Giáo dục và Đào tạo đã báo cáo về dự thảo phương án tổ chức thi xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và tuyển sinh đại học cao đẳng sau năm hai nghìn hai mươi.
Mục đích và yêu cầu của phương án là tổ chức kỳ thi gọn nhẹ, giảm áp lực tốn kém.
Bảo đảm độ tin cậy, đánh giá được kết quả học tập ở bậc học trung học phổ thông.
Bảo đảm có độ phân hóa phù hợp.
Theo đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã trình bày nội dung cơ bản của phương án thi.
Đối tượng dự thi là học sinh hoàn thành chương trình lớp 12 nếu đáp ứng các quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Nội dung thi nằm trong chương trình trung học phổ thông hiện hành, chủ yếu là chương trình lớp 12.
Phương thức tổ chức thi. Tổ chức thi trên giấy như hiện nay.
Đồng thời chuẩn bị các điều kiện để tổ chức thi trên máy tính theo lộ trình bảo đảm tính khả thi.
Về lộ trình triển khai, giai đoạn 2021-2025 cơ bản giữ ổn định như kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Thực hiện một số điều chỉnh cho phù hợp thực tế.
Phương thức tổ chức thi và đặc biệt là phương thức tổ chức thi trên máy tính.
Giai đoạn tiếp theo, sau năm 2025, tiếp tục ổn định kỳ thi cho các học sinh học chương trình giáo dục phổ thông mới.
Có nhu cầu dự thi để được cấp bằng tốt nghiệp trung học phổ thông.
Điều chỉnh cho phù hợp điều kiện thực tế và đặc biệt là hoàn thiện phương thức thi trên máy tính.
Để phụ huynh và học sinh chủ động trong dạy học, ôn tập và chuẩn bị tham gia kỳ thi.